Hệ thống điện mặt trời áp mái nhà với ưu điểm công suất nhỏ, tiện dụng không chỉ giúp tiết kiệm chi phí.
Mà còn góp phần giảm áp lực về đầu tư nguồn điện, giảm ô nhiễm môi trường.
Tại thành phố Đà Nẵng, mô hình điện mặt trời áp mái nhà đang bắt đầu được người dân và doanh nghiệp ủng hộ.
Tính đến cuối tháng 5 năm 2019 thì đã có 157 khách hàng lắp đặt hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Có đấu nối vào hệ thống điện của công ty điện lực Đà Nẵng với tổng công suất lắp đặt trên 1.028 kWp.
Gia đình ông Nguyễn Xuân Hưởng trung bình mỗi tháng tiêu thụ hết gần 800.000 đồng tiền điện.
Tháng cao điểm hè có thể lên đến 1 triệu đồng.
Tháng 9 năm 2018, ông quyết định lắp đặt hệ thống điện áp mái năng lượng mặt trời công suất 2,6 kW.
Tổng chi phí lắp đặt gần 60 triệu đồng.
Từ khi ký kết hợp đồng bán điện cho công ty điện lực Đà Nẵng.
Gia đình ông Hưởng đã tiết kiệm được một khoản tiền đáng kể.
Khi mà bắt cái dàn năng lượng trời 2,6 kg lên là được 8 tấm pin, mỗi tấm là 325 W.
Thì tiền điện giảm còn 400.
Và hơn nữa bên điện lực là trả cái điện mà dư đưa lên lưới điện lực là có một đồng hồ hai chiều.
Thì điện lực tính cái điện dư nó trả lại cho dân là một chữ là 2.000.
Cái lợi lớn nhất của trong cái quá trình sử dụng là nó tiết kiệm được cái số tiền điện của mình.
Cái đó là về vấn đề kinh tế, còn thứ hai là về vấn đề môi trường thì nó góp phần chung.
Và bảo vệ cái.
Giảm thiểu cái về tác hại môi trường.
Đến nay, công ty điện lực Đà Nẵng đã thanh toán cho 105 khách hàng với tổng số tiền hơn 290 triệu đồng.
Ngành điện lực Đà Nẵng cũng đang có chính sách hỗ trợ lắp đặt miễn phí công tơ đo đếm hai chiều.
Đấu nối và hệ thống điện cho khách hàng.
Phương thức tính tiền được dựa trên hợp đồng mua bán điện theo giá quy định của nhà nước.
Tuy nhiên, với chi phí lắp đặt khá cao như hiện nay.
Không nhiều gia đình có đủ điều kiện để tiếp cận và sử dụng nguồn năng lượng tiềm năng này.
Thành phố Đà Nẵng đang hướng đến xây dựng thành phố sinh thái.
Thành phố thân thiện với môi trường trong tương lai.
Sử dụng năng lượng tái tạo đang là xu hướng phù hợp với định hướng phát triển các ngành nghề mũi nhọn.
Như du lịch, dịch vụ, nghỉ dưỡng tại Đà Nẵng.
Việc khuyến khích sử dụng điện năng lượng mặt trời đang nhận được sự ủng hộ tích cực của người dân và doanh nghiệp.
Đây cũng là một trong những giải pháp khả thi trong vấn đề khắc phục thiếu hụt nguồn điện vào mùa cao điểm.
Góp phần bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.